Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã thông báo kết quả cuối cùng về thuế chống bán phá giá cho tôm Việt Nam trong giai đoạn xem xét hành chính lần thứ 12 với mức thuế thấp hơn nhiều so với kết quả sơ bộ.
Cụ thể, bị đơn bắt buộc duy nhất của đợt xem xét hành chính lần này có mức thuế là 4,58%. Đây cũng là mức thuế áp dụng cho hơn 30 doanh nghiệp tôm Việt Nam, còn lại là bị đơn của vụ kiện.
Như vậy, mức thuế này đã thấp hơn rất nhiều so với mức sơ bộ 25,39% mà Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã thông báo ngày 8 tháng 3 năm 2018 và thấp hơn so với kết quả POR 11.
Theo đó, xuất khẩu tôm của Việt Nam sang thị trường Mỹ trong những tháng tới được dự báo là sẽ hồi phục nhưng giảm nhẹ so với năm 2000.